Như thông tin đã phản ánh về tình trạng ngao nuôi chết hàng loạt tại khu vực bãi bồi cửa sông Văn Úc trên địa bàn huyện Kiến Thụy, thành phố Hải Phòng.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Hải Phòng đã cử cán bộ kỹ thuật đi kiểm tra thực địa, bước đầu xác định ngao nuôi chết là do nắng nóng và mật độ nuôi quá dày.
Kết quả kiểm tra cho thấy diện tích ngao chết khoảng 100 hectare, chủ yếu ở diện tích trên lạch nước.
Khi thủy triều cạn, bãi đọng nước sâu khoảng 40 đến 50 cm. Tại đây, trong những ngày nắng nóng gay gắt vừa qua đã gây hiện tượng hấp thụ nhiệt cục bộ.
Nhiệt độ nước tăng cao vào buổi trưa, sự chênh lệch nhiệt độ giữa ban đêm và ngày lớn tới 10 độ C khiến ngao nuôi bị sốc, suy giảm khả năng chống chịu, dẫn đến chết hàng loạt.
Mặt khác, do mật độ ngao nuôi ở đây khoảng từ 500 đến 800 con một mét vuông, dày gấp 2 đến 3 lần so với mật độ khuyến cáo của cơ quan chức năng.
Kèm theo thời tiết diễn biến thất thường.
Cũng là nguyên nhân khiến ngao chết hàng loạt.
Ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn Hải Phòng khuyến cáo các địa phương và người dân nuôi ngao tại các bãi triều cần san thưa.
Giảm mật độ nuôi khi nước thủy triều xuống thấp và hoàn thành trước khi phơi bãi, không thực hiện lúc bãi khô hoặc nhiệt độ cao.
Khẩn trương thu hoạch khi ngao đạt kích thước thương phẩm, khơi thông các vùng nước đọng để tránh hiện tượng hấp thụ nhiệt cục bộ.
khiến nhiệt độ tăng cao vào trưa làm ngao chết. Thu gom ngay ngao chết để tránh lây lan, ảnh hưởng sang ngao còn sống.